Từ năm 2016, người lao động có quyền tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội thay vì chủ sử dụng lao động giữ như trước đó.
Quy định này nhằm bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Bảo hiểm xã hội Lào Cai đang tích cực hướng dẫn các cơ quan, đơn vị, các chủ sử dụng lao động trên địa bàn.
Ra soát thực hiện chuyển giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động quản lý theo đúng quy định.
Chi nhánh mỏ tuyển đồng Sin Quyền Lào Cai có trên 700 lao động.
Là doanh nghiệp thành lập từ hàng chục năm nay nên có nhiều cán bộ và người lao động được thuyên chuyển từ đơn vị khác đến.
Hồ sơ bảo hiểm xã hội trước đây được lưu trữ đơn giản, nhiều thông tin không rõ ràng.
hồ sơ bảo hiểm xã hội huyện bát sát chỉnh sửa và đến cơ bản hiện nay là đã chuyển toàn bộ số bảo hiểm cho bảo hiểm xã hội huyện bát sát
Đến cơ bản hiện nay là đã chuyển toàn bộ số sổ bảo hiểm cho Bảo hiểm xã hội huyện Bát Xát để rà soát lại và in ra để trả cho người lao động.
Trường mầm non thị trấn huyện Bát Xát tuy chỉ có 32 cán bộ giáo viên, nhà trường sớm hoàn thiện việc rà soát.
Chuyển hồ sơ bảo hiểm xã hội của cán bộ, giáo viên, nhân viên nhà trường sang bảo hiểm xã hội huyện.
Để hiệu chỉnh thông tin sai lệch theo đúng kế hoạch.
Bảo hiểm sẽ chuyển cho chúng tôi một cái mẫu để chúng tôi rà soát và sẽ phát đến mỗi cán bộ giáo viên, công nhân viên nhà trường.
Rà soát theo thông tin có đúng với thông tin cá nhân của mình không.
Sau đó thì sai chúng tôi sẽ tổng hợp lên trên để nhờ cơ quan bảo hiểm xã hội huyện Bát Xát để chỉnh sửa cho người lao động.
Trên địa bàn huyện Bát Xát có rất nhiều cơ quan, đơn vị đã hoàn thành việc rà soát, điều chỉnh.
Và bổ sung thêm thông tin.
Trong hồ sơ bảo hiểm xã hội của người lao động.
Đến nay thì Bảo hiểm xã hội Bát Xát chúng tôi cũng đã tiến hành rà soát thẩm định được cho trên 90% số lao động cần phải rà soát.
Và cũng đã tiến hành điều chỉnh được cho trên 50% số lao động cần phải được điều chỉnh.
Và chúng tôi cũng sẽ cố gắng phấn đấu đến hết năm mà chúng tôi sẽ hoàn thành các kế hoạch theo đúng tiến độ thời gian do cấp trên giao.
Khi được quản lý sổ bảo hiểm xã hội của mình, người lao động sẽ chủ động và tham gia tích cực hơn vào việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Đồng thời phát huy được vai trò giám sát của họ đối với trách nhiệm đóng góp tài chính của người sử dụng lao động, đảm bảo quyền lợi cho bản thân.